Hơn chục năm trước, thuốc lá điện tử đã du nhập vào Việt Nam và nhanh chóng được sử dụng rộng rãi, phổ biến ở khắp mọi nơi.
Nhiều người đã tìm đến thuốc lá điện tử như một biện pháp để cai nghiện thuốc lá thông thường và cho rằng nó an toàn với sức khỏe.
Nhưng trên thực tế thì thuốc lá điện tử có thật sự không gây hại như một số người vẫn nghĩ và nó có ảnh hưởng gì đối với sức khỏe của con người?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hình ảnh sau đây của chúng tôi để có thể hiểu hơn về thuốc lá điện tử.
Một quán cà phê nằm trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Những làn khói trắng nghi ngút, thuốc lá điện tử được các bạn trẻ này xem như một giải pháp để giải tỏa căng thẳng hay đơn thuần chỉ là một cách giải trí.
Người thì cho rằng nó không độc hại, người thì xem như liệu pháp để cai nghiện thuốc lá thông thường.
Thấy bạn bè cũng nghịch, cũng chơi, cũng hút nên là cũng muốn thử xem là cảm giác chơi cái thuốc lá điện tử nó như thế nào. Cũng.
Cũng tò mò rằng là xem là tại sao nó lại nhiều khói như thế.
Có nhiều người thì bảo thuốc lá điện tử này cũng có hại, nhưng cũng có nhiều người lại bảo là không có hại, đó là do quan điểm của mỗi người.
Theo các chuyên gia y tế, thuốc lá điện tử không thật sự vô hại như nhiều người vẫn nghĩ.
Trong thành phần của thuốc lá điện tử có chứa nicotine, một chất gây nghiện và tổn hại không nhỏ đến sức khỏe.
Những cái chất mà trong cái thuốc lá điện tử đó mà không được kiểm soát.
Ví dụ như hàm lượng nicotin có thể nhiều, có thể ít.
Rồi các cái chất khác người ta không kiểm soát được, cho nên nó cũng gây tác hại.
Hút thuốc lá điện tử cũng nghiện chứ không phải không.
Cái thứ hai là cũng gây độc hại như là thuốc lá điếu.
Vì cho rằng hút thuốc lá điện tử sẽ không gây hại nên nhiều người hiện nay vẫn vô tư sử dụng như một thói quen.
Dần dần trở nên nghiện từ lúc nào không hay.
Bên cạnh đó, đối với nhiều bạn trẻ thì đây còn là một thú chơi thể hiện bản thân.
Thể hiện đẳng cấp mà theo ngôn ngữ của giới trẻ thì đó là sự sành điệu.
Về ngành làm người làm về ngành y cũng chuyên ngành liên quan tới cái khói thuốc lá này.
Cũng khuyên là lớp trẻ không sử dụng những thuốc lá điện tử.
Và kể cả những người mà đang hút thuốc lá, nghiện thuốc lá mà muốn cai thuốc.
Thì thuốc lá điện tử không phải là cái đầu tiên nghĩ tới để khi mình là công cụ để mình cai nghiện thuốc lá.
Thuốc lá điện tử.
Không phải là một giải pháp tối ưu cho việc cai nghiện thuốc lá.
Cần cân nhắc khi sử dụng sản phẩm này.